Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, thi hành lệnh tạm giam.
Đối với hai đối tượng cùng chú xã Thuận An, thị xã Bình Minh để điều tra về hành vi giết người.
Và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo hồ sơ, vào chiều ngày 6 tháng 7 năm 2023, do mâu thuẫn trong nợ nần.
Trần Hoàng Minh chú cùng địa phương đến nhà anh ruột của Tư.
Bùi Thanh Tư đã cùng Phạm Vĩ An tìm gặp Minh.
Minh đã dùng bình xịt hơi cay tấn công và Tư đã dùng súng bắn vào cánh tay phải của Minh gây thương tích 5%.
Một đối tượng quốc tịch Lào vừa bị phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Điện Biên.
Phối hợp với công an tỉnh Điện Biên bắt giữ về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu 12 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào lúc 11 h ngày 23 tháng 11 trên địa bàn bản Ca Hâu, xã Na Ư, huyện Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã mật phục.
Bắt quả tang đối tượng Và Ly, quốc tịch Lào, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu tại chỗ gồm 12 viên nghi là ma túy tổng hợp, một súng kíp.
Quá trình bắt giữ và Ly đã dùng súng bắn thẳng vào tổ công tác nhằm bỏ chạy.
Nhưng đã bị lực lượng chức năng khống chế.
Đối tượng Ly khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho một đối tượng từ Lào.
Giao cho một người đàn ông ở Điện Biên.
Thêm một chuyên án do Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đấu tranh triệt phá thành công.
Đó là một đường dây tội phạm chuyên sản xuất điều chế các loại thuốc lá điện tử, thuốc lá dạng điếu có chứa chất ma túy.
Cầm đầu tổ chức tội phạm là Lê Anh Thơ, chú Hoàng Mai, Hà Nội.
Thơ đã lên mạng tìm kiếm công thức, sau đó đặt mua cần sa tổng hợp, các thiết bị của thuốc lá điện tử.
Sau đó các đối tượng đã pha chế tẩm ướp bằng cách bơm tinh dầu có ma túy vào đầu của điếu thuốc lá điện tử.
Thuốc lá sợi, sau đó lắp ráp chạy máy để thành thuốc lá điện tử.
Sau khi cho ra thành phẩm, Thơ chỉ đạo đàn em đăng bài quảng cáo trên mạng xã hội.
Ban chuyên án đã tổ chức bắt quả tang 4 đối tượng có hành vi pha trộn, tiêm tinh dầu chứa ma túy vào thuốc lá điện tử.
Tại kho xưởng xã Phương Nhị, Thanh Trì, Hà Nội.
Tại hiện trường đã thu giữ hơn 3.500 điếu thuốc lá thành phẩm được bơm tinh dầu có chứa chất ma túy và nhiều tăng vật liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Lê Thị Ngân, chú xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2021 đến nay, lợi dụng lòng tin của người dân, Lê Thị Ngân đã đứng ra tổ chức nhiều dây hụi để người dân địa phương tham gia.
Quá trình này, Ngân đã lập ra nhiều dây hụi khống nhằm chiếm đoạt số tiền trên 1 tỷ đồng của hụi viên.
Sau khi nhận được tin báo tố giác của người dân, lực lượng công an đã tiến hành điều tra xác minh và có đủ căn cứ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Thị Ngân.
Tại tỉnh Lâm Đồng, một nhóm đối tượng chuyên trộm cắp motor vào ban đêm trên địa bàn huyện Đơn Dương vừa bị lực lượng công an bắt giữ.
Các đối tượng này đã thường dùng xe ô tô làm phương tiện hoạt động và thực hiện trộm cắp hàng trăm motor và nông cụ sản xuất của các hộ dân trên địa bàn huyện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đơn Dương đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng, thu giữ nhiều tài sản là motor trộm cắp và các đồ vật tài liệu khác.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an xác định thêm hai đối tượng có hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.